Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản hỏa tốc gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục Hàng không Việt Nam, Đường sắt Việt Nam, Hàng hải Việt Nam, Đường thủy nội địa Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trên các phương tiện vận tải hành khách.
Để đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải được an toàn, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 cho người điều khiển, tiếp viên, nhân viên phục vụ và hành khách khi tham gia giao thông trên các phương tiện vận tải hành khách, xe buýt, taxi, xe chở khách, tàu hỏa, tàu bay, tàu thủy.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ quan, đơn vị tiếp tục quán triệt các quan điểm, nguyên tắc, phương châm và thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tại chỉ thị số 19.
4 tháng 4. Tuyệt đối không chủ quan, mất cảnh giác.
Trong quá trình di chuyển, nếu hành khách có biểu hiện sốt, ho, khó thở, cần thông báo với tiếp viên hoặc nhân viên phục vụ trên phương tiện, gọi điện đến đường dây nóng của Sở Y tế hoặc Bộ Y tế, số điện thoại 1900 3228 hoặc 1900 9095 và đến các cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn và điều trị kịp thời.
Cục Hàng không Việt Nam có trách nhiệm yêu cầu các hãng hàng không thực hiện nghiêm các quy định về cách ly đối với tổ bay.